Theo thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết.
Đến 14 h chiều ngày 17 tháng 7, trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu Nam Giang.
Đã hoàn thành thủ tục nhập cảnh cho 288 sinh viên Lào vào Việt Nam.
Đồng thời phối hợp với cơ quan chức năng thực hiện đúng các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Số sinh viên này khi vào đến khu vực trạm kiểm soát liên hợp cửa khẩu Nam Giang phía Việt Nam.
Đã được Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam phối hợp với Trung tâm Y tế huyện Nam Giang.
Và cán bộ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Nam tiến hành kiểm tra y tế, kiểm tra thân nhiệt.
Kê khai y tế, phân loại và hướng dẫn làm thủ tục nhập cảnh.
Sau khi hoàn thành các thủ tục, số sinh viên Lào được đưa vào khu cách ly.
Tập trung tại trường trung cấp Cảnh sát Nhân dân 5 tại huyện Thăng Bình, Quảng Nam.
Để thực hiện cách ly, theo dõi theo quy định của Bộ Y tế.